Tối ngày 22 tháng 4, mưa đá gió lốc bất ngờ xuất hiện tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai, gây nhiều thiệt hại về hoa màu và tài sản của người dân.
Mưa đá xuất hiện tại thành phố Lào Cai và các huyện Sapa, Bát Sát, Mường Khương. Trận mưa kéo dài khoảng 10 phút.
Trong cơn mưa kèm theo cả rông lốc, mưa đá và gió lốc đã gây nhiều thiệt hại về cây cối và hoa màu, khiến cây cối và hoa màu bị gãy đổ, nhiều tài sản của người dân bị hư hại.
Một số các trạm kiểm soát của bộ đội biên phòng tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương cũng bị gió lốc làm cho sập đổ hoàn toàn.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng với người dân khắc phục hậu quả, đồng thời thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ cho người dân.